Xin được gửi những tình cảm tốt đẹp nhất cùng lời tri ân sâu sắc đến tất cả đồng nghiệp đến từ khắp mọi miền của đất nước.
Đã cùng với nhân viên ngành y tế thành phố vượt khó, dấn thân hết mình, tất cả vì sức khỏe của con người.
Chúng tôi sẽ nhớ mãi những hình ảnh thân thương khi được cùng làm việc chung với các bạn đồng nghiệp trên cả nước.
Vì sức khỏe của người dân thành phố và sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình để tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, ông Tăng Chí Thượng chia sẻ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi thông tin. Kính chào và hẹn gặp lại.